Ngày 18 tháng 8, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã thăm và làm việc tại tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ đã đánh giá cao những cố gắng và thành tích mà tỉnh Hòa Bình đã đạt được.
Như phát triển cây ăn quả, cây có múi, mía tím, rau an toàn, nhiều mô hình kinh tế đạt hiệu quả cao.
Giàu tài nguyên để phát triển công nghiệp, xi măng, có lợi thế du lịch.
6 tháng đầu năm, các chỉ số đều cao so với cả nước, thu hút được nhiều dự án đầu tư.
Tạo tiền đề cho sự phát triển của tỉnh.
Tuy nhiên, đồng chí Vương Đình Huệ cũng lưu ý tỉnh Hòa Bình tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo còn cao so với bình quân cả nước.
Chỉ số năng lực cạnh tranh còn hạn chế, tỷ lệ doanh nghiệp so với dân số còn thấp.
Tỉnh cần quyết tâm chính trị cao và khát vọng lớn để phát triển kinh tế, xã hội, du lịch, phải trở thành tỉnh khá.
Tập trung mọi nỗ lực để hoàn thành nghĩa vụ về kinh tế, ngân sách của năm 2017.
Đồng thời, sớm triển khai kế hoạch thu chi trong năm 2018 trên tinh thần tích cực hơn và có những giải pháp đột phá mạnh mẽ.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh, phát triển thêm doanh nghiệp.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp, ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Chú trọng đến thôn bản để phát triển nông thôn mới.
Tập trung vào công nghiệp để giải quyết lao động và tăng thu ngân sách.
Sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tới thăm mô hình hợp tác xã nông nghiệp và thương mại Mường Động.
Kiểm tra điểm giao dịch ngân hàng chính sách xã hội tại xã Tú Sơn, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.